Mặc dù hiện nay ở Quảng Bình mưa đã ngớt nhưng lũ rút rất chậm, sông Kiến Giang ở huyện Lệ Thủy vẫn trên mức báo động 3 hơn 1 mét.
Vẫn còn hàng chục nghìn ngôi nhà chìm sâu trong nước, nhiều vùng ngập sâu bị cô lập, khó tiếp cận do sóng to, gió lớn.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình hiện đang nỗ lực tiếp cận để cứu trợ lương thực và nước uống cho người dân.
Đã bước sang ngày thứ tư ngâm mình trong lũ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
An Thủy là một trong những xã thấp trũng nhất của huyện Lệ Thủy. Mặc dù mưa đã ngớt nhưng nước sông Kiến Giang vẫn rất cao.
Nhiều ngày qua, những người dân nơi đây vẫn bị nước lũ bao quanh cô lập. Những hộ dân bị ngập sâu đã được đưa đến những nơi an toàn để tránh lũ.
Em lên đây cũng được 4-5 ngày rồi, da lút lên tận tôn, có đúc tôn ra. Cũng trong nhà cửa cũng đồ đạc là coi như là cũng hết sạch rồi.
Mặc dù đã có nhiều biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Nhưng do nước lũ lên nhanh, dâng cao kỷ lục đã làm hơn 50.000 ngôi nhà tại huyện Lệ Thủy bị nhấn chìm.
Hiện việc tiếp cận những vùng bị ngập sâu vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn do sóng to, gió lớn. Lụt là ngay ngay thứ năm này mà lụt xuống là nói chung là không có cái gì nữa đó, chứ là có chỉ lăn này rồi. Thế trong nhà được cái sung nhỏ đó, còn nói chung là chứ trong nhà đang con chết. Khi mà đến.
Vào tiếp cận nhà dân thì sử dụng xuồng to thường là không tiếp cận được, vì vào nó ảnh hưởng đến nhà dân thì chúng tôi sẽ chuyển sang thuyền nhỏ.
Vận chuyển toàn bộ lương thực thực phẩm sang thuyền nhỏ để đưa vào tiếp cận cho bà con nhân dân.
Đi dọc đường thì thuyền rất là to, gió lớn. Nếu mà đi trong thuyền dân, đi vào khu vực dân nếu không thông thuộc địa hình.
Thì lại mắc các cái công trình và những cái vật cản rất là khó tiếp cận.
Nếu không cẩn thận thì có thể dẫn đến là hỏng thuyền hoặc là bị sự cố dọc đường.
Thì ngoài là phải cử các lực lượng thông thuộc địa hình.
Người dân để phối hợp để mà dẫn đường.
Đặc biệt là khi mà ra các cái khu vực sóng to gió lớn thì phải có kinh nghiệm đi bảo đảm an toàn.
Đến chiều nay, tỉnh Quảng Bình vẫn còn hơn 43.000 hộ dân vẫn còn bị ngập lụt.
Công tác cứu trợ vẫn còn gặp nhiều khó khăn do nước sâu và thiếu phương tiện đường thủy.
Trước tình huống khẩn cấp đó, Tỉnh ủy Quảng Bình đã chỉ đạo huy động tổng lực phương tiện cứu nạn của lực lượng vũ trang toàn tỉnh.
Đồng thời đề nghị Bộ Quốc phòng hỗ trợ lập cầu hàng không.
Dùng máy bay trực thăng để tiếp tế khẩn cấp lương thực cho người dân kẹt giữa vùng rốn lũ.